Sau 45 năm giải phóng, tỉnh Quảng Trị vẫn còn đó những hậu quả nặng nề của chiến tranh.
Nhưng bằng sự nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân cùng với sự giúp đỡ từ chính trung ương.
Đến nay thì Quảng Trị đã có những bước phát triển khá toàn diện.
Đời sống của nhân dân được cải thiện và nâng cao rõ rệt.
Diện mạo nông thôn và thành thị đã có nhiều khởi sắc.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Là người chứng kiến những giờ phút trào dâng hạnh phúc của nhân dân khi quê hương được hoàn toàn giải phóng.
Trải qua nhiều lĩnh vực công tác, cùng với nhân dân bắt tay xây dựng lại quê hương từ trong hoang tàn đổ nát.
Ông Lê Văn Hoan cảm nhận khá sâu sắc sự thay đổi của quê hương Quảng Trị. Quảng Trị là không những tàn phá 100% mà tàn phá nhiều trăm phần trăm. Nhân dân thì như thế tức là gì, là hai.
Bàn tay trắng, từ đó mà chúng ta là khôi phục lại toàn bộ ruộng đồng. Và đến bây giờ phải nói rằng là đời sống nông thôn của mình á, là phải nói rằng bây giờ đổi mới không tưởng tượng, phải nói đổi mới không tưởng tượng. Bước ra khỏi chiến tranh với phố phường đổ nát, ruộng đất hoang tàn.
Sản xuất nông nghiệp của Quảng Trị gần như bắt đầu từ con số.
Nhưng cùng với sự hỗ trợ của Trung ương, người dân Quảng Trị đã nỗ lực bắt tay vào xây dựng các công trình thủy lợi.
Đặc biệt là công trình đại thủy nông Nam Thạch Hãn.
Do vậy, đến nay sản xuất nông nghiệp được xem là mũi nhọn trong phát triển kinh tế ở Quảng Trị.
Bên cạnh phát triển nông nghiệp, công nghiệp cũng được tỉnh Quảng Trị đặc biệt chú.
Trọng. Hiện tại toàn tỉnh có hai khu công nghiệp Quán Ngang và Nam Đông Hà.
Khu kinh tế thương mại đặc biệt Lao Bảo thu hút được một lượng khá lớn các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Và mới đây, tỉnh Quảng Trị đã triển khai xây dựng khu kinh tế Đông Nam nước ngoài.
Trong đó, tuyên bố chung giữa chính phủ hai nước Việt Nam và Singapore về xây dựng khu công nghiệp Việt Nam Singapore.
Tại Quảng Trị sẽ là động lực để Quảng Trị phát triển trong thời gian tới.
Đảng bộ Quảng Trị tập trung chuyển dịch theo hướng tăng trưởng dần.
Tỷ trọng công nghiệp, tỷ trọng thương mại dịch vụ.
Ổn định và phát triển và cơ cấu lại nông nghiệp, áp dụng những tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Sản xuất nông nghiệp sạch, nông nghiệp hữu cơ gắn với bộ sản phẩm chủ lực có lợi thế cạnh tranh.
Để giúp cho Quảng Trị có sự phát triển bền vững.
Năm đi qua, ở đâu đó những vết thương chiến tranh vẫn chưa kịp hồi sinh.
Nhưng với sự nỗ lực của toàn quân, toàn dân, Quảng Trị đang phấn đấu trở thành tỉnh.
Có trình độ phát triển trung bình của.